Sau hơn một thế kỷ kể từ khi những cổ vật Chăm đầu tiên được người Pháp phát hiện tại làng Phong Lệ.
Và đưa vào trưng bày ở bảo tàng tại Đà Nẵng, các nhà khảo cổ học Việt Nam lại tiếp tục công bố thêm.
Những bằng chứng mới về giá trị của tháp cổ Phong Lệ, một di tích tháp Chăm quan trọng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cuộc khai quật di tích Trăm Phong Lệ Đà Nẵng lần thứ ba được Bảo tàng Điêu khắc Trăm Đà Nẵng.
Phối hợp với Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
thực hiện từ ngày mười bảy tháng bảy đến ngày mười bảy tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Tại hố khai quật, các nhà khảo cổ đã phát hiện được nhiều di vật đá, gạch ngói, gốm Chăm, gốm sứ thời Tống.
Những phát hiện trong đợt khai quật lần thứ ba này đã bổ sung giá trị mới cho ngôi tháp.
Được coi là có tầm quan trọng trong hệ thống các đền tháp Chăm tại Đà Nẵng.
Theo các nhà khảo cổ, hiện nay Phong Lệ là di tích tháp Chăm duy nhất ở Việt Nam.
Có thể đem lại cho giới nghiên cứu sự quan sát đầy đủ về cấu trúc nền móng.
Và các kỹ thuật xử lý móng của các công trình kiến trúc đền tháp Chăm.